Trong 3 năm qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã có hơn 10.000 doanh nghiệp được thành lập mới.
Với tổng số vốn hơn 83.000 tỷ đồng, qua đó góp phần vào phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Đó là một trong những thông tin từ hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Đồng Nai.
Lần thứ 10, nhiệm kỳ 2015-2020 do Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức.
Qua 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 10.
Tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn tăng bình quân 8,0.
Tổng vốn đầu tư phát triển là 248 tỷ đồng.
Ngoài ra có hơn 10 doanh nghiệp được thành lập mới với tổng số vốn đăng ký 83 tỷ đồng.
Về công tác phát triển đảng, đã kết nạp được hơn 11 đảng viên.
Qua đó nâng tổng số đảng viên lên gần 80 đồng chí.
Bên cạnh những chỉ tiêu đạt và vượt hàng năm, thì trong nửa đầu nhiệm kỳ qua.
Đồng Nai vẫn còn một số chỉ tiêu chưa đạt.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận những kết quả đạt được.
Chỉ ra hạn chế yếu kém và đề ra nhiệm vụ trong thời gian còn lại của nhiệm kỳ.
để thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đảng bộ tỉnh đồng nai lần thứ mười đã đề ra